Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng.
Thưa quý vị, vậy là chúng ta đã bước sang năm mới Giáp Thìn 2024.
Tết đến, nhiều người chọn quây quần bên gia đình và người thân.
Nhưng cũng có không ít người tìm tới các địa điểm đông đúc, nhộn nhịp hơn.
Để tận hưởng trọn vẹn không khí háo hức của thời khắc chuyển giao năm cũ và năm mới.
Trên khắp cả nước, hàng triệu người dân đã đổ ra đường đón giao thừa.
Và ngắm pháo hoa với tâm thế hứng khởi tươi vui.
Để đảm bảo cho thời khắc đón giao thừa được tuyệt đối an toàn.
Trong suốt nhiều ngày qua, lực lượng công an đã tổ chức nhiều phương án.
Đảm bảo an ninh an toàn cho người dân.
Các lực lượng như cảnh sát cơ động, cảnh sát hình sự, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và lực lượng công an các quận, phường, địa bàn được huy động 100% quân số.
Đến các khu vực diễn ra sự kiện, thiết lập nhiều lớp.
Phòng chống các tình huống đột xuất có thể xảy ra, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân.
Từ thông tin tài khoản định danh điện tử dựa theo thông tin của căn cước công dân gắn chip.
Công an tp Tây Ninh đã tìm được chủ sở hữu của một chiếc ví da chứa tiền.
Thẻ ATM và giấy tờ tùy thân của một người dân đánh rơi.
Vào đêm ngày 7 tháng 2, trong lúc làm nhiệm vụ tại chốt khu vực chợ Hoa Xuân.
Thành phố Tây Ninh, Thượng úy Lương Văn Nhật, Công an phường 1 thành phố Tây Ninh.
Phát hiện một chiếc ví da bị đánh rơi, bên trong có chứa tiền, thẻ ngân hàng.
Và các giấy tờ tùy thân.
Sau khi tra cứu thông tin tài khoản định danh điện tử dựa theo thông tin của căn cước công dân gắn chip.
Công an xác định được chủ sở hữu của chiếc ví này.
Vào chiều ngày 9 tháng 2, Công an tp Tây Ninh đã tiến hành trao trả tài sản cho nam thanh niên.
Sinh năm 2006, chú thành phố Tây Ninh, là chủ nhân của chiếc ví bị thất lạc.
Thực hiện đề án 06 về chuyển đổi số quốc gia, Công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội chủ trì.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về.
Trật tự xã hội, công ty VETC và các đơn vị liên quan triển khai thu phí không dùng tiền mặt.
Tại các điểm trông giữ phương tiện, khu vực Phủ Tây Hồ và chùa Trấn Quốc từ ngày 9 tháng 2.
Cụ thể, với xe ô tô đã dán thẻ VETC sẽ thanh toán tự động qua ví VETC.
Với xe ô tô đã dán thẻ ePass sẽ thanh toán qua tài khoản ngân hàng, mã QR động.
Với xe ô tô chưa dán thẻ sẽ hỗ trợ dán thẻ VETC cho khách.
vetc sẽ hỗ trợ dán thẻ vetc cho khách
Với xe máy, tiến hành thu phí qua tài khoản ngân hàng, mã QR.
Giá vé được niêm yết công khai tại bãi xe.
Tại Hà Nội, để đảm bảo an toàn giao thông cho người dân đón Tết.
Lực lượng chức năng sẽ duy trì kiểm soát các vi phạm liên quan tới nồng độ cồn khi lái xe.
Tại quốc lộ 1A, quốc lộ 6, quốc lộ 2, lực lượng chức năng tăng cường kiểm soát vi phạm nồng độ cồn.
Đảm bảo an toàn giao thông cho người dân chơi Tết.
Bên cạnh đó, các chốt kiểm soát nồng độ cồn cũng sẽ được duy trì xuyên Tết tại các trục đường chính bất kể ngày đêm.
Việc tuần tra xử lý các vi phạm nồng độ cồn và ma túy sẽ được lực lượng chức năng duy trì trước, trong và sau Tết.
Qua đó xây dựng văn hóa đã uống rượu bia không lái xe.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Tĩnh đã xử phạt số tiền 2,5 triệu đồng, tước bằng lái xe 2 tháng.
Đối với lái xe của Hội Liên hiệp Phụ nữ.
Tỉnh Hà Tĩnh khi tự ý lắp đèn, gắn còi ưu tiên khi lưu thông trên đường.
Thông tin từ Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Tĩnh cung cấp.
Quá trình sử dụng, tài xế này chở Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Hà Tĩnh đi công tác.
Kết hợp qua sân bay Vinh, tỉnh Nghệ An đón con gái của vị chủ tịch này.
Cơ quan chức năng cũng đã tịch thu bộ còi, đèn ưu tiên về hành vi xe không được quyền ưu tiên.
Lắp đặt, sử dụng thiết bị phát tín hiệu của xe được quyền ưu tiên.
Đồng thời có thông báo vi phạm gửi đến cơ quan công tác của lái xe này.